Hưởng ứng phong trào thi đua yêu nước với những việc làm thiết thực và hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phát huy mạnh mẽ phong trào nghìn hoa việc thiện.
Đây là một nét đẹp truyền thống của người dân trên thành phố mang tên Bác.
Phong trào chăm lo cho gia đình chính sách và người nghèo là một nét đẹp truyền thống.
Nghĩa tình của Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Phong trào đó được lan tỏa và nhân rộng, như phong trào xây dựng nhà tình nghĩa.
Nhà tình thương, Tết vì người nghèo, bệnh nhân nghèo vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc.
Trong nhân dân có rất là nhiều các cái mô hình về tham gia công tác việc thiện.
Để làm sao góp phần là hỗ trợ cho là các thành viên của hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Họ có hoàn cảnh khó khăn, không phải chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà ở các tỉnh.
Chúng ta thấy rằng là khi mà địa phương hay là các cái tỉnh mà có những cái vấn đề về thiên tai.
Về hỏa hoạn xảy ra đến với nhân dân.
Thì rất là nhiều các tổ chức cá nhân.
Đã đồng hành đến để chia sẻ và hỗ trợ giúp đỡ cho những cái trường hợp đó.
Bếp ăn nhân ái nghĩa tình, quán cơm đoàn viên, quán cơm nụ cười.
Nồi Cháo Nghĩa Tình đã tổ chức những bữa cơm từ thiện chia sẻ.
Cho những người nghèo mất sức lao động.
Người cơ nhở, bệnh nhân nghèo đang nằm điều trị tại các bệnh viện.
5 giờ 45 nồi cháo chúng tôi phải ra tới bệnh viện và phát cho dân.
Trong quá trình phát thì nhân dân ta ủng hộ rất là nhiều.
Thậm chí có những người già.
Ở từ quận 3 để hai con heo để cho ung bướu.
Nhưng mà khi mà coi cái chương trình Nồi cháo nghĩa tình đối với công an phường.
Thì người ta đem hai con heo đến trụ sở chúng tôi.
Và yêu cầu gặp đồng chí trưởng công an phường mà đập hai con heo ra.
Và ủng hộ vô cái nồi cháo tôi, đó là một cử chỉ người dân rất là đẹp.
Làm từ thiện giúp đỡ cho dân nghèo đói thì cho ăn.
Đau thì tôi lo thuốc.
Chết tôi cho hòm.
Thì nguyện vọng cuộc đời của tôi.
Cho đến ngày cuối đời.
Các phong trào từ thiện nhân đạo đã đi sâu vào đời sống xã hội.
Huy động sự tham gia mạnh mẽ của các ngành các cấp và cả hệ thống chính trị.
Các tầng lớp nhân dân, hình thành nên một thành phố Hồ Chí Minh năng động sáng tạo.
Nhưng rất đậm nét nghĩa tình với nhiều phong trào thi đua.
Nghìn hoa việc thiện của rừng hoa người tốt việc tốt.